Và ngày hôm nay, sau 77 năm, vẫn là không khí trang nghiêm, thiêng liêng và xúc động.
Rất nhiều người dân trên khắp mọi miền đất nước và du khách nước ngoài đã trở về quảng trường Ba Đình lịch sử.
Nơi lắng hồn núi sông nghìn năm để cùng chứng kiến nghi lễ chào cờ chào mừng 77 năm Quốc khánh của đất nước.
Không chỉ vậy, những người dân và du khách đã không quản ngại đường xá xa xôi để đến thủ đô Hà Nội.
Để còn được vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thể hiện tấm lòng biết ơn với vị cha già dân tộc.
Người đã dành hết cuộc đời mình để mang tự do, hạnh phúc về cho nhân dân.
Đúng 5 giờ 50 phút sáng, đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sau lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trang nghiêm diễu binh theo đội hình từ bên phải lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ra trước cột cờ.
Trong tiếng quân nhạc hào hùng của hạnh phúc.
Dưới quân kỳ.
Đứng dưới bầu trời mùa thu sắc thắm nắng vàng.
Rất nhiều người dân từ mọi miền Tổ quốc đã tới xếp hàng từ rất sớm tại quảng trường Ba Đình.
Để vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn chúng tôi về thăm Lăng Bác ấy thì là đi đến từ 11 giờ đêm.
Dân tộc của Cao Lan của chúng tôi là rất nhớ đến công ơn của Bác.
Cái niềm mà ao ước của tôi là được viếng Lăng Bác coi như là ấp ủ trong tôi từ lâu rồi.
Nhưng mà năm nay tôi cũng gần 40 tuổi, lần đầu.
Vâng, có thể thấy rằng rất là nhiều cảm xúc khi mà được đứng trước quảng trường Ba Đình lịch sử.
Và chứng kiến lá quốc kỳ tung bay trong gió và nhớ lại những thời khắc lịch sử của dân tộc.
Trong đó thì có nhiều mốc son trói lọi diễn ra tại chính nơi này cách đây 77 năm.
Vâng ạ, được có mặt.
Được cống hiến công sức trong thời khắc lịch sử của dân tộc khi Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa với những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Khi đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là niềm tự hào.
Để giờ đây, dù chỉ còn những bức ảnh đen trắng đã phai màu cùng thời gian.
Thì với họ đều là những kỷ vật vô giá của cuộc đời.
Năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tấm ảnh đen trắng này vẫn được ông Phạm Gia Đốc trân trọng.
Lưu giữ như một bảo vật vô giá của cuộc đời.
Tại thời điểm đó, ông Đốc chính là đội trưởng đội trinh sát Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Đơn vị được giao nhiệm vụ đặc biệt tham gia bảo vệ lễ đài độc lập.
Với ông, đó là nhiệm vụ cao cả, thiêng liêng và đáng tự hào.

Trước bối cảnh tình hình chính trị đất nước khi ấy còn nhiều phức tạp.
Chính phủ cách mạng lâm thời đã phân công lực lượng Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Sở Trinh sát Trung Bộ và Quốc gia tự vệ cuộc Nam Bộ.
Phối hợp với các lực lượng vũ trang khác bảo vệ buổi lễ trọng đại này.
Để đảm bảo bí mật.
Các lực lượng bảo vệ chỉ được thông báo nhiệm vụ trước hôm diễn ra sự kiện đúng 2 ngày.
Công an được Đảng rồi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tuyệt đối tin cậy giao cho cái nhiệm vụ bảo vệ trực tiếp cái ngày lễ đó.
Hai nữa là tham gia vào công tác kiểm tra, kiểm soát.
Và bảo vệ cái quá trình chuẩn bị cho cái buổi lễ.
Trong buổi lễ, lực lượng liêm phóng và cảnh sát Bắc Bộ.
Được bố trí bảo vệ từ vòng trong.
Đến vòng ngoài khu vực khán đài.
Cũng như khu vực quần chúng nhân dân dự meeting.
Và người vinh dự được giao nhiệm vụ tiếp cận, bảo vệ trực tiếp.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là đồng chí Chu Đình Sương.
Giám đốc Sở Liêm phóng Bắc Bộ.
Bên cạnh đó, nhằm biểu dương sức mạnh công cụ chuyên chính.
Của chính quyền nhân dân mới ra đời.
Lực lượng cảnh sát được bố trí thành một khối tham dự meeting.
Sở Liêm phóng Bắc Bộ đã hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ này.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cho các thành viên của Chính phủ trên lễ đài.
Cũng như trong cái quá trình di chuyển.
Có thể nói đây là một sự cố gắng rất lớn của lực lượng công an.
Với một số lượng rất nhỏ, rất ít.
Và tình hình lúc đó vô cùng phức tạp.
Thế rồi là cái sự chống phá của các thế lực phản cách mạng.
Có thể nói là rất quyết liệt.
Hỡi đồng bào cả nước.
Tất cả mọi người đều sinh ra.
Có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ.
Lực lượng công an nhân dân tự hào đã ghi dấu ấn thiêng liêng.
Khi đảm đương và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phối hợp bảo vệ an toàn tuyệt đối cho buổi lễ.
Ở tuổi 99, nhiều điều trong quá khứ.
Ông Phạm Gia Đốc không còn nhớ rõ.
Thế nhưng, ký ức về buổi chiều lịch sử ấy.
Với ông vẫn vẹn nguyên, sống mãi.
Vâng, thưa quý vị.
Chúng ta đang sống trong không khí kỷ niệm 77 năm.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhưng cũng ngày này 53 năm về trước.
Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã mãi mãi ra đi.
Trước khi đi xa thì người đã để lại bản di chúc thiêng liêng.
Với những lời căn dặn và tình cảm thiết tha.
Gửi lại cho các thế hệ sau này.
Vâng, đối với lực lượng công an nhân dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là người sáng lập, lãnh đạo.
Mà còn là người thầy vĩ đại với những lời dạy sâu sắc.
Đó chính là kim chỉ nam giúp lực lượng công an nhân dân.
Vững vàng trước mọi thử thách, chiến thắng mọi kẻ thù.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân tin tưởng giao phó.
Ngay sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Ngày 8 tháng 9 năm 1969.
Đảng đoàn Bộ Công an khi ấy đã tổ chức trọng thể.
Lễ truy điệu Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại trụ sở số 15 Trần Bình Trọng, Hà Nội.
Thay mặt toàn lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn.
Xúc động đọc điếu văn, trong đó có 5 lời thề thiêng liêng.
Trước anh linh của Người.
năm lời thề ấy vừa là kim chỉ nam hành động
vừa là lương tâm trách nhiệm
Vừa phải là cái hành động của cán bộ chiến sĩ đã thề với Bác, hứa với Bác để thực hiện được cái nguyện vọng của Bác. Năm lời thề ấy vừa là kim chỉ nam hành động, vừa là lương tâm trách nhiệm, vừa là nguồn sức mạnh to lớn của lực lượng công an nhân dân.
Trong suốt 53 năm qua.
Trong đó khắc ghi lời thề thứ ba.
Chúng tôi, cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Dưới lá cờ vinh quang của Tổ quốc.
Xin thề kính trọng lễ phép với nhân dân.
Sẵn sàng bảo vệ tính mạng, tài sản.
Quyền và lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Suốt đời tận tụy phục vụ nhân dân.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Xe.
Trong thời chiến cũng như thời bình.
Lực lượng công an đã xây dựng và phát động các cuộc vận động.
Như bảo vệ trị an, bảo mật phòng gian hay đến sau này.
Là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là một trong rất nhiều hành động cụ thể.
Tiếp nối và ngày càng hoàn thiện quan điểm của Bác Hồ.
Với không chỉ lực lượng công an là phải lấy dân làm gốc.
Công an mà không có dân ấy.
Thì là coi như không thể nào hoàn thành nhiệm vụ của mình được.
Là vì kẻ thù nó sống trong dân.
Nó hoạt động trong dân, nó phá hoại trong dân.
Thì chỉ dân mới là người mà có thể.
Phát hiện và cung cấp cho công an nhiều nhất và chính xác nhất.
Để công an tiến hành các cuộc đấu tranh và trấn áp cái bọn phản cách mạng.
Hơn 50 năm lực lượng công an thực hiện năm lời thề trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thực tiễn công tác chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đã minh chứng cho mối quan hệ mật thiết, gắn bó máu thịt giữa lực lượng công an và nhân dân.
Trong giai đoạn hiện nay, những lời thề đó lại soi dọi nhắc nhở các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Tiếp tục vững bước, giữ gìn phẩm chất cao quý người công an cách mạng.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vâng, thấm nhuần và thực hiện lời dạy của Bác, nhiệm vụ bảo vệ nhà nước, bảo vệ nhân dân.
Từ những ngày đầu thành lập non trẻ đến nay vẫn được lực lượng công an nhân dân tiếp nối và phát huy ngày càng mạnh mẽ.
trong bối cảnh mới đất nước ta chưa bao giờ có lực lượng công an nhân dân tiếp nối và phát huy ngày càng mạnh mẽ

Ba của Đảng cũng đã xác định mục tiêu khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Mục tiêu ấy đã và đang từng bước được thực hiện với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trên cơ sở từ những điều kiện và cơ hội chín muồi.
Và chuyển đổi số chính là một trong những động lực mạnh mẽ để tạo ra sự bứt phá cho đất nước trong những thập niên tới.
Làm việc cả ngày nghỉ, thức xuyên đêm.
Về tận cơ sở.
Những ngày qua, lực lượng công an trên cả nước nỗ lực không ngừng nghỉ.
Để hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip và thu thập dữ liệu dân cư.
Với quyết tâm lớn, thực hiện hiệu quả của cách mạng chuyển đổi số quốc gia.
Cùng với đó, công an các địa phương cũng đang quyết liệt đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Để đem lại sự thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Nhanh gọn lẹ này, có thể nộp mọi lúc mọi nơi, giảm thời gian đi lại, chi phí đi lại.
Và sau khi nộp hồ sơ có những vướng mắc gì tôi có thể chỉnh sửa và nộp lại luôn.
Thời gian qua, phục vụ cuộc cách mạng chuyển đổi số quốc gia.
Lực lượng công an nhân dân gương mẫu đi đầu triển khai đề án sáu.
Sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành, hướng tới phục vụ tốt hơn người dân và doanh nghiệp.
Trên tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, là mục tiêu và là động lực phát triển. Bộ Công an có tham mưu Chính phủ triển khai đề án 06. Đây là một đề án là nền tảng cốt lõi cho việc triển khai chương trình chuyển đổi số quốc gia, là nền tảng để.
Và công dân số, đặt lợi ích của người dân và doanh nghiệp lên hàng đầu, đồng thời phục vụ cho việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Cùng với chính phủ số, xã hội số, kinh tế số cũng đã phát triển mạnh mẽ.
Quý 1 năm 2022, doanh thu kinh tế số cả nước đạt khoảng 53 tỷ đô la Mỹ.
Đại dịch Covid-19 vừa là thách thức, cũng là thời cơ, mang lại động lực và xung lực mạnh mẽ cho quá trình chuyển đổi số.
Và Việt Nam đã bắt.
Chuyển đổi số nó là một cái thời cơ cho Việt Nam để mà bứt tốc.
Nó như một cuộc cách mạng cả về thể chế, cả về công nghệ, cả về cái thu thập, tích hợp, sử dụng cái dữ liệu.
Thế và đấy cũng là một trong những cái động lực rất cơ bản khi ta đặt ra.
Và ta nói lớn là hay nói gọi là thời cơ vàng để mà Việt Nam thực hiện được cái khát vọng của mình.
Tức là 2030 thì là một nước thu nhập trung bình cao và năm 20.

Theo dự báo, kinh tế Việt Nam có thể đạt mức tăng trưởng 7,5% trong năm 2022.
Và là điểm sáng kinh tế trong khu vực.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc đã và đang từng bước được thực hiện.
Bằng ý chí tự lực, tự cường cùng tinh thần đổi mới sáng tạo và sự chung sức đồng lòng của cả dân tộc.
Vâng, góp sức vào sự phát triển của đất nước.
Bên cạnh những chủ trương quyết sách đúng đắn của Đảng, Chính phủ.
Thì còn phải kể đến sự đóng góp không nhỏ của chính những người dân.
Đó là sự hy sinh cao cả của những chiến sĩ công an để bảo vệ sự bình yên cho cuộc sống.
Đó còn là tinh thần hăng say học hỏi, tiếp thu những công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Để mang về giúp đất nước phát triển.
Hay chỉ đơn giản là việc hô vang hai tiếng Việt Nam trên đấu trường thế giới.
Chiến tranh đã lùi xa.
Nhưng đối với mỗi chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Họ vẫn không ngừng chiến đấu.
Dẫu vẫn có những hy sinh mất mát.
Nhưng trong trái tim của họ vẫn sáng ngời ý chí, lý tưởng và tinh thần Việt Nam.
Để với mục tiêu cao nhất, đó là bảo vệ tính mạng, tài sản và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trải qua những năm tháng gian lao của dân tộc.
Người Việt trẻ càng thêm yêu và trân trọng những giá trị của lịch sử.
Chỉ với một cuốn hộ chiếu trong tay.
Người Việt trẻ hôm nay có thể đi tới khắp nơi trên thế giới.
Chạm tay tới khát khao sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Sống, chiến đấu, học tập.
Dù là ở bất kỳ nơi đâu.
Nhưng người Việt trẻ vẫn luôn mang trong mình hành trang bản lĩnh, trí tuệ và niềm tự hào Việt Nam.
Mình sang bên đất nước Nhật Bản.
Làm việc rồi học hỏi kinh nghiệm.
Một thời gian, sau đấy mình sẽ quay về Việt Nam.
Làm việc theo đúng chuyên môn.
Góp một chút sức mình vào công cuộc phát triển về khoa học kỹ thuật ở nước nhà.
Mình luôn tự hào.
Mình thứ nhất là mình là người Việt Nam.
Thứ hai nữa là mình sẽ cố gắng thể hiện trí tuệ của con người Việt Nam.
Ngày hôm nay là một ngày rất là đặc biệt.
Và đứng cạnh tôi đây là đương kim Hoa hậu Việt Nam Đỗ Thị Hà.
Ngoài những hành trang như là kiến thức, kỹ năng.
Hà còn chuẩn bị thêm điều gì?
Đến với đất nước Puerto Rico.
Trong thời điểm dịch bệnh.
Ngoài những cái vali chất đầy hành lý.
Mình còn mang hai vật rất là quan trọng nữa.
Đấy chính là một chiếc áo cờ đỏ sao vàng.
Vào một chiếc cờ Tổ quốc.
và tinh thần nhiệt huyết của một thanh niên Việt Nam.
Chúng ta đang đứng ở một cái địa điểm cũng hết sức là đặc biệt.
Là một người trẻ.
Hà cảm thấy như thế nào?
Với tư cách là một đương kim hoa hậu, Hà rất là biết ơn các thế hệ cha anh đi trước.
hà rất là biết ơn các thế hệ trai anh đi trước
Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Cùng lúc đó, tại.
và đóng góp thật nhiều hơn nữa

thanh niên việt nam với niềm tự hào

cho dù bất cứ ở nơi đâu

Cờ đỏ sao vàng, cờ của các nước của cái năm nước đồng minh. Các cái khẩu hiệu gồm có cái khẩu hiệu của tiếng Việt, tiếng Hoa.
lòng ta chung một thủ đô

Chờ đợi, lắng nghe cái giờ phút đầu tiên, cái thiêng.
Liêng là ở cái phút đầu tiên, tiếng nói của một chủ tịch về một cái nền độc lập.